Nhằm góp phần bảo vệ lợi ích của các doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Bộ Công Thương cho biết đang lên kế hoạch thành lập Cục Phòng vệ Thương mại.
Pháp luật về chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ là một trong những phần phức tạp nhất.
Trong hệ thống pháp luật thương mại quốc tế.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, hầu hết các nước lớn trên thế giới đều thành lập một cơ quan quản lý riêng biệt.
Về chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ.
Chính vì lý do đó, Bộ Công Thương đã có kế hoạch thành lập mới Cục Phòng vệ Thương mại.
Là cơ quan giúp Bộ trưởng Bộ Công Thương thực hiện chức năng quản lý nhà nước về phòng vệ thương mại.
Góp phần triển khai hiệu quả các quy định pháp luật về phòng vệ thương mại của Việt Nam.
Để bảo vệ lợi ích của các doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập.
Nhiệm vụ của Cục Phòng vệ thương mại sẽ là chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức thực hiện các quy định của pháp luật về chống bán phá giá, chống trợ cấp.
Và áp dụng các biện pháp tự vệ đối với hàng hóa nhập khẩu vào Việt Nam.
Tổ chức điều tra việc nhập khẩu hàng hóa nước ngoài vào Việt Nam để đề xuất áp dụng các biện pháp.
Chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ theo quy định của pháp luật.
Khi được thành lập, Cục Phòng vệ thương mại cũng sẽ chủ trì hoặc phối hợp với các doanh nghiệp.
Hiệp hội ngành hàng trong việc đối phó với các vụ kiện chống bán phá giá.
Chống trợ cấp và tự vệ của nước ngoài đối với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Đồng thời cục sẽ là đầu mối phối hợp với các bộ ngành giải quyết các tranh chấp.
Tại Tổ chức Thương mại Thế giới liên quan đến biện pháp chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ.